Công an huyện Hóc Môn đang cùng Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra xác minh làm rõ vụ mạo danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt gần 1,2 tỷ đồng của bà LTKE ngụ tại huyện Hóc Môn. Trước đó, bà E nhận cuộc điện thoại gọi đến từ đầu số lạ và bắt máy. Đầu dây bên kia tự xưng là Thiếu úy Lê Văn Tám.
Công tác tại Công an thành phố Đà Nẵng. Thiếu úy Tám nói bà E liên quan đến đường dây rửa tiền, mua bán trái phép chất ma túy và yêu cầu bà phải làm theo hướng dẫn.
Tiếp đó, cán bộ công an yêu cầu bà E chuyển tiền để xác minh làm rõ.
Nếu bà E không liên can thì sẽ trả lại.
Sau đó, cán bộ công an còn cung cấp số tài khoản ngân hàng để bà E có thể chuyển tiền kiểm tra.
Vì lo sợ nên người phụ nữ đã chuyển gần 1,2 tỷ đồng vào tài khoản ngân hàng Trương Hồng Linh đứng tên.
Sau đó, bà E phát hiện mình bị lừa, thế nên đã tới công an trình báo.
Tương tự, gần đây, nhiều người dân mất tiền tỷ.
Vì được công an hướng dẫn đăng ký VNeID, mới đây, ngày 7 tháng 3, bà Quy, nhân viên văn phòng ở tp hcm.
Nhận cuộc gọi của người đàn ông xưng hô là cán bộ công an phường 16, quận 4, tp hcm.
Người này yêu cầu bà Quy đăng ký lại thông tin định danh mức 2 VNeID do tài khoản của bà chưa được đăng ký vì lỗi hệ thống.
Vị cán bộ này còn đọc tên, số căn cước công dân, nơi cư trú của bà Quy và đề nghị bà lên trụ sở công an đăng ký VNeID.
Sau khi nhắc khéo hiện nhiều người đang xếp hàng ở trụ sở nên phải chờ lâu.
Người này nói sẽ hướng dẫn bà Quy đăng ký VNEID qua điện thoại cho thuận tiện, tin tưởng, bà Quy đã đồng ý.
Người này tiếp tục nói, nếu làm trên điện thoại iPhone sẽ bị lỗi.
Sau đó yêu cầu bà Quy sử dụng điện thoại Samsung dùng hệ điều hành Android.
Sau đó, người này dùng Zalo tên Thanh Luân kết bạn và gọi video hướng dẫn bà tìm trên Google link dịchvucong.bvgov.com.
Yêu cầu bà tải ứng dụng.
Cổng dịch vụ Bộ Công an về điện thoại, bà Quy tải ứng dụng về và tiếp tục được hướng dẫn làm các bước định danh như đăng nhập, lấy dấu vân tay.
Lúc này, người gọi thông báo dịch vụ phải đóng phí 12.000 đồng và hướng dẫn bà Quy đăng nhập ứng dụng ngân hàng MB Bank trên điện thoại Samsung.
Thực hiện xong, bà Quy nhận tin nhắn từ MB Bank về điện thoại và ngay lập tức tài khoản của bà bị trừ tiền 3 lần, số tiền bị trừ gần 1,5 tỷ đồng.
Theo Công an tp Hồ Chí Minh, gần đây, tình trạng các đối tượng mạo danh công an, viện kiểm sát, tòa án gọi điện để hăm dọa bị hại lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền lại tiếp diễn, mặc dù đã được lực lượng chức năng khuyến cáo, thế nhưng hiện nay số người sập bẫy vẫn gia tăng.
Khi nạn nhân nói không liên quan hoặc không phải là tội phạm, thì đối tượng lừa đảo yêu cầu cung cấp thông tin để xác minh.
Hay nói rằng có thể thông tin cá nhân của nạn nhân bị lợi dụng, yêu cầu làm theo hướng dẫn để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Đối tượng dẫn dụ nạn nhân làm theo yêu cầu.
Phần lớn, đối tượng nhắm vào người ít có điều kiện tiếp xúc với báo chí, thông tin trên mạng xã hội như.
Người cao tuổi về hưu, nội trợ gia đình, đây cũng là những người nhẹ dạ cả tin và ít có khả năng đề phòng.
Để tránh sập bẫy loại tội phạm này, người dân cần cẩn trọng, bình tĩnh trước các thông tin đe dọa, uy hiếp.
Phải dứt khoát từ chối làm việc qua điện thoại, cập nhật thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để nêu cao tinh thần cảnh giác, đồng thời có kiến thức để tuyên truyền đến người thân, bạn bè về các thủ đoạn lừa đảo.
Để tránh mắc bẫy của loại tội phạm này.
Người dân không nên công khai thông tin cá nhân trên mạng xã hội, trang thương mại điện tử hoặc khi mua sắm tại cửa hàng.
Khi có cuộc gọi tự xưng là công an, viện kiểm sát, tòa án phải yêu cầu gửi giấy mời hoặc triệu tập hợp lệ.
Đến công an địa phương nơi cư trú.
Đặc biệt, người dân tuyệt đối không làm theo hướng dẫn như bấm phím số trên máy điện thoại, xác minh số điện thoại.
Không ấn vào những đường link giả mạo, không cung cấp số tài khoản, mã OTP, thẻ tín dụng, thông tin cá nhân cho bất kỳ ai.
Người dân cũng tuyệt đối không chuyển tiền cho các đối tượng dưới bất kỳ hình thức nào, nếu chuyển phải báo ngân hàng.
Phong tỏa số tài khoản đã chuyển, cần xác thực thông tin trước khi chuyển tiền.
Lực lượng chức năng tuyệt đối không yêu cầu người dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi có nghi vấn, phải báo cáo cho người thân và cơ quan công an gần nhất để xử lý.
Ông Ngô Minh Hiếu, Hiếu PC, công tác ở Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Người Việt Nam đang nằm trong top bị lừa đảo qua mạng nhiều nhất trên thế giới.
Đó là do tình trạng lộ thông tin cá nhân quá phổ biến, các đối tượng lừa đảo dựa vào thông tin này để đưa nạn nhân vào các kịch bản hoàn hảo.
Theo ông, tuyển cộng tác viên xử lý đơn hàng, dụ cho hưởng hoa hồng rồi lừa lấy tiền là hình thức lừa đảo.
Phổ biến nhất ở Việt Nam, do các nạn nhân luôn có nhu cầu lấy lại số tiền bị lừa.
Nên các đối tượng lừa đảo lại bày ra dịch vụ hỗ trợ thu hồi tiền bị treo do xử lý đơn hàng để tiếp tục lừa tiền.
Sau khi chiêu thức hỗ trợ thu hồi tiền bị lật tẩy, bọn xấu nghĩ ra cách lập fanpage mạo danh cơ quan công an.
Đăng nội dung khuyến cáo về các chiêu thức lừa đảo trên mạng xã hội, khuyên nạn nhân mạnh dạn tố giác tội phạm.
Hứa hẹn sẽ giúp nạn nhân khắc phục hậu quả.
Các bài viết này được chạy quảng cáo rầm rộ trên Google và Facebook.
Khi liên hệ tố giác và mong lấy lại khoản tiền bị lừa, nạn nhân sẽ tiếp tục bị lừa với cùng kịch bản nhập sai cách.
Bị yêu cầu chuyển tiền lần thứ hai, thứ ba.
Theo ông Ngô Minh Hiếu, cơ quan chức năng rất khó giúp nạn nhân thu hồi khoản tiền bị lừa đảo.
Do kẻ xấu lợi dụng tài khoản ngân hàng ảo, chuyển tiền qua nhiều tài khoản ngân hàng trong thời gian ngắn.
Do đó, cách tốt nhất là người dân nên cảnh giác trước các đề nghị hỗ trợ của người không quen biết.
Hay các đề nghị chuyển tiền, cung cấp hình ảnh, thông tin cá nhân.
Ông Lê Hoàng Việt Lâm, giảng viên trường Đại học An ninh Nhân dân hướng dẫn thêm.
Trước khi nhắn tin cho một fanpage, người dùng nên kiểm tra tính chính thống của trang.
Các fanpage lừa đảo thường không có thông tin gì về người lập trang, thời gian tồn tại của trang rất ngắn.
Bài viết trên trang thường sai chính tả, ngữ pháp, các bình luận dưới mỗi bài viết na ná nhau.
Theo các chuyên gia, khi thấy có số lạ gọi đến.
Những cách dưới đây sẽ giúp người dân xác định số lạ vừa gọi đến điện thoại của mình là số như thế nào, có phải lừa đảo hay không.
Sử dụng công cụ tìm kiếm trên internet.
Cách đơn giản nhất để kiểm tra một thông tin nào đó chính là sử dụng công cụ tìm kiếm trên Internet.
Các công cụ được tìm kiếm phổ biến, nhiều người sử dụng là Google, Microsoft Bing, Yahoo, Baidu.
Người dùng chỉ cần nhập thông tin vào ô tìm kiếm, rồi nhấn Enter hoặc nút tìm kiếm là sẽ thấy các kết quả liên quan từ khóa mà mình đã nhập.
Với số điện thoại, bạn cũng nhập số mà bạn muốn tìm hiểu thông tin vào ô tìm kiếm và nhấn tìm kiếm.
Các kết quả liên quan đến số điện thoại đó sẽ hiện ra.
Công cụ tìm kiếm sẽ trả cả thông tin hồ sơ người dùng công khai, được liên kết với số điện thoại bạn tìm.
Ngoài ra, nhập số điện thoại vào thanh tìm kiếm của các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Cũng có thể giúp bạn tìm kiếm được các thông tin công khai liên quan đến số điện thoại đó.
Các trang web tra cứu ngược.
Hiện nay, các trang web tra cứu ngược cũng được sử dụng để tìm kiếm thông tin đến một số điện thoại nào đó.
Các trang web này có quyền truy cập vào cơ sở dữ liệu lớn hơn các công cụ tìm kiếm.
Lưu ý, một số dịch vụ tra cứu sẽ yêu cầu người dùng phải trả phí.
Ngoài ra, các trang này có thể yêu cầu người dùng đăng ký bằng số điện thoại.
Họ tên và một số thông tin khác để được tra cứu.
Những thông tin này sẽ được đưa vào cơ sở dữ liệu của trang.
Và được sử dụng trong trường hợp có người tìm kiếm số điện thoại của bạn.
Có rất nhiều trang web tra cứu ngược mà người dùng có thể sử dụng như.
Spydialer, Zlookup, Whitepage, ứng dụng nhận dạng người gọi.
Ngoài hai cách trên, bạn có thể tham khảo cách cài vào điện thoại các ứng dụng nhận dạng người gọi.
Các ứng dụng này sử dụng dữ liệu do người dùng cung cấp.
Để xác định thông tin liên quan đến các số điện thoại lạ gọi đến điện thoại.
Có thể hiểu đơn giản là khi một người dùng nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Và xác định đó là cuộc gọi tiếp thị hay cuộc gọi lừa đảo.
Người này sẽ ghi lại thông tin đó trên app.
Như vậy, những người dùng sau đó có thể thấy thông tin liên quan này.
Nếu nhận được cuộc gọi từ cùng một số điện thoại.
Ngoài ra, các ứng dụng này cũng có tính năng như báo cáo thư rác.
Chặn các cuộc gọi và tin nhắn rác.